Ngày 17 tháng 5, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội thảo.
Giải pháp nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI thành phố Đà Nẵng năm 2020.
Hội thảo có sự tham gia của các nhà quản lý, nhà nghiên cứu chính sách và các doanh nghiệp, hiệp hội doanh nghiệp.
Hội thảo đã tập trung phân tích đánh giá những nguyên nhân dẫn đến tụt hạng.
Các chuyên gia cho rằng để cải thiện chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI.
Chính quyền thành phố cần biện pháp thiết thực như tăng cường phổ biến để các nhà đầu tư doanh nghiệp.
Tiếp cận và hưởng thụ chính sách bảo đảm minh bạch và bình đẳng.
Theo kết quả đánh giá chỉ số PCI 2018 được công bố từ vị trí thứ hai năm hai nghìn.
Chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh của thành phố Đà Nẵng tụt xuống vị trí thứ 5.
Qua phân tích cho thấy nhiều chỉ số thành phần có mức tụt hạng đáng kể như cạnh tranh bình đẳng từ vị thứ 37 xuống vị thứ 55.
Dịch vụ hỗ trợ doanh nghiệp từ thứ 9.
Xuống thứ 41, tính minh bạch thông tin từ 20 xuống 25, tính năng động và tiên phong của lãnh đạo từ 6 xuống thứ 20.